Năm nay trên các con sông ở Quảng Trị, mặn đến sớm hơn so với nhiều năm, đặc biệt là độ mặn tăng lên từ 15 đến trên 26 phần nghìn và có thể tiếp tục gia tăng nếu nắng nóng kéo dài.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp mà nguy cơ ảnh hưởng đến đời sống của người dân cũng đang hiện hữu.
Tính đến đầu tháng 5 năm 2020, độ mặn đo được tại các tuyến sông lớn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị cao hơn từ 1,5 đến 9 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Cụ thể trên sông Hiếu, mặn đã xâm nhập đến chân cầu Đuồi thuộc huyện Cam Lộ với độ mặn dao động từ 0,09 đến 0,12 phần nghìn.
Trên sông Thạch Hãn, mặn đã xâm nhập vào đến chân đập chấm với độ mặn từ 4.
trên sông bến hải mặn đã xâm nhập đến cầu đuôi thuộc huyện cam lộ với độ mặn giao động từ chín đến mười hai phần nghìn
Đến cầu An Tiêm, độ mặn đo được tại đây là từ 11 đến 15,2 phần nghìn.
Tỉnh Quảng Trị sẽ có 1.300 ha diện tích đất lúa không thể trồng lúa được trong vụ hè thu năm 2020 do khô hạn và xâm nhập mặn.
Vì vậy trước mắt tỉnh Quảng Trị quyết định chuyển đổi 700 ha đất lúa thiếu nước sang các hình thức sản xuất và các loại cây trồng khác.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Trị cũng đưa ra các giải pháp về cơ chế chính sách đặc thù hỗ trợ nông dân chuyển đổi cây trồng.
Như hỗ trợ giá giống thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng, hỗ trợ kinh phí làm đất thực hiện chuyển đổi theo hình thức ngân sách địa phương 50%, người dân đóng góp 50%.